Trong kỳ họp thứ 15 của Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 9 đã tập trung giải quyết những vấn đề nóng.
Về đất đai, ô nhiễm môi trường, sai phạm về đền bù và giải phóng mặt bằng ở Thủ Thiêm, quận 2.
Mà cử tri quan tâm. Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Nhiều ý kiến phát biểu tại kỳ họp cho rằng tình trạng xây dựng nhà không phép và sai phép diễn biến phức tạp.
Không những chính quyền ở một số địa phương làm ngơ, thậm chí còn có sự tiếp tay cho công trình không phép.
Qua công tác thanh tra, đã phát hiện 1.650 dự án xây dựng không phép và sai phép, tập trung ở các địa phương.
Có tốc độ đô thị hóa nhanh, thành phố cũng mong muốn người dân chung tay với chính quyền các cấp.
Để giải quyết triệt để tình trạng này.
Tôi đề nghị bà con cử tri tại các khu phố, các cấp, các phường, các xã khi phát hiện có việc xây dựng nhà.
Làm đường không phép, trái phép cần thông báo kịp thời cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận huyện. Trong đó.
Sử dụng hệ thống thông tin nhắn tin trực tuyến của các quận huyện đang được triển khai.
Về dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm, kết luận của Thanh tra Chính phủ đã chỉ rõ sai phạm.
Cử tri mong muốn quá trình thực hiện kết luận cần phải được đẩy nhanh.
Việc giải quyết khiếu kiện của hộ dân liên quan phải hợp lý, hợp tình.
Tôi nghĩ để giải quyết thỏa đáng vấn đề này thì nó phải thỏa những cái điều kiện.
Thứ nhất là trong cái kế hoạch của Ủy ban nhân dân thành phố để chuẩn bị những cái nội dung trong cái kết luận.
Của thanh tra Chính phủ thì phải chuẩn bị đầy đủ.
Trong đó là cả về phần kinh phí bồi thường đối với lại một số cái nội dung mà thuộc về nói là phần thu chênh lệch.
Cái thứ hai là cái nội dung mà để đền bù cho bà con Thủ Thiêm.
Thì như vậy để chuẩn bị thì phải chuẩn bị từ cái nguồn ngân sách rồi chuẩn bị các cái nội dung về kinh phí.
Tôi nghĩ là thời gian nó cũng không quá nhanh được.
Hạ tầng giao thông chưa đáp ứng yêu cầu và thành điểm nghẽn lớn trong phát triển kinh tế xã hội.
Công tác tuyên truyền vận động.
Người dân không xả rác ra đường, kênh rạch, giảm ngập nước, xử lý điểm đen về ô nhiễm chưa thực sự triệt để.